Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đang điều tra làm rõ vụ nhóm người hỗn chiến.
Rồi đốt xe máy gây náo loạn khu phố.
Liên quan đến vụ việc ngày 31 tháng 10, công an đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Quốc Khanh.
Sinh năm 1989, quê An Giang để điều tra về hành vi hủy hoại tài sản.
Theo điều tra ban đầu, khoảng 21 h ngày 30 tháng 10, Khanh cùng Đỗ Văn Chính, Đỗ Úc Mười, Hồ Xuân Dũng.
Đỗ Văn Thụa và Sang ngồi nhậu tại công trình xây dựng tại phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An.
Sau đó có Nguyễn Văn Sửu đến nhậu chung. Tại đây Sửu và Thụ xảy ra mâu thuẫn cự cãi.
Khi cả nhóm ra về đến đường Bình Chuẩn 42 thì Thụ bị Sủ và nhóm bạn chặn đánh.
Nhóm của Khanh sau đó đến can ngăn và đánh hội đồng khiến Sửu bỏ chạy.
Tại hiện trường còn có xe của Sửu nên Khanh đã châm lửa đốt rồi bỏ đi.
Sau khi nhận được thông tin vụ việc, công an phường Bình Chuẩn đã truy xét bắt giữ các đối tượng gây án ngay trong đêm.